Thưa quý vị và các bạn, thông tin thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị thu phí ô tô vào nội đô từ vành đai 3 đang thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân.
Nhiều năm nay, thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp nhằm giảm tình trạng tắc đường, thế nhưng chưa có biện pháp nào mang lại hiệu quả rõ rệt.
Chính vì vậy, với đề xuất tăng phí này, nhiều người đã đặt ra câu hỏi liệu đây có phải là giải pháp căn cơ hay lại khiến cho giao thông thủ đô ngày càng trở nên hỗn loạn.
Chúng ta hãy cùng trò chuyện với tiến sĩ Nguyễn Hữu Đức, một chuyên gia có nhiều năm kinh nghiệm nghiên cứu về giao thông đô thị Hà Nội, và biên tập viên Thúy Quỳnh sẽ bàn luận sâu hơn về vấn đề này.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Hữu Đức đã dành thời gian tham dự chương trình của truyền hình Nhân dân.
Ngay bây giờ thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.